Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp. Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ thảo luận về đề án sắp xếp, đổi mới và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước.
Tiếp tục chương trình thời sự với các thông tin quan trọng khác.
Năm 2017 là năm đầu tiên chính phủ chuyển từ tuần lễ thành tháng hành động quốc gia về an toàn vệ sinh lao động.
Với chủ đề thúc đẩy công tác huấn luyện an toàn vệ sinh lao động để phòng ngừa các tai nạn lao động và bệnh nghề nghiệp.
Tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động lần thứ nhất đã diễn ra sáng nay, ngày 6 tháng.
Năm và thành phố Hà Nội là địa phương trọng điểm tổ chức.
Sau 18 năm triển khai, năm 2017, Chính phủ đã chính thức chuyển tuần lễ quốc gia thành tháng hành động quốc gia về an toàn lao động và phòng chống cháy nổ.
Chủ trương này nhằm thể hiện quyết tâm của chính phủ trong việc nỗ lực thay đổi nhận thức của toàn xã hội.
Đặc biệt là người sử dụng lao động và người lao động trong công tác huấn luyện, kiềm chế tai nạn bệnh tật liên quan đến lao động.
Đặc biệt tại các thành phố lớn như Hà Nội với 19 khu công nghiệp, khu chế xuất.
và gần 200.000 công nhân thì vấn đề phòng ngừa tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp là mối quan tâm hàng đầu.
Có thể nói là trong các cái khu công nghiệp và chế xuất Hà Nội, các doanh nghiệp cũng rất là quan tâm vấn đề này.
Nhất là các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài, đặc biệt là các doanh nghiệp Nhật Bản.
Họ rất là coi trọng công tác an toàn vệ sinh lao động cho công nhân lao động.
Về phía công đoàn thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo công đoàn cơ sở phối hợp tốt.
Với người sử dụng lao động thực hiện các cái quyền cũng như là nghĩa vụ của mình.
Theo như là luật an toàn vệ sinh lao động mà nhà nước đã ban hành.
Tuy nhiên, hiện công tác tập huấn phòng ngừa tai nạn lao động mới được tập trung chủ yếu.
Ở các doanh nghiệp lớn, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Còn lại, phần lớn các doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp nhỏ, doanh nghiệp tư nhân.
vẫn chưa quan tâm các quy định, quy trình về an toàn lao động.
Ngay trong chính tháng phát động này vẫn xảy ra liên tiếp các vụ tai nạn lao động.
Giàn giáo tại công trình Mường Thanh, Hà Nội ngày 4 tháng 5.
Hay vụ hỏa hoạn xưởng gỗ ngày 2 tháng 5 tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Em thấy người ta chỉ đến làm ra sản phẩm cho người ta.
Chứ không có quan tâm vấn đề an toàn.
Cái đấy với lại môi trường làm việc người ta không nghĩ là công nhân làm việc nó bẩn hay là vất vả như nào.
Người ta không nghĩ đến phương pháp cải tiến như nào hết.
Người ta chỉ nghĩ là ra sản phẩm người ta và đạt bao nhiêu sản phẩm.
Tính đến hết năm 2016, toàn quốc đã xảy ra 7.981 vụ tai nạn lao động.
Làm 8.251 người bị nạn.
Năm 2016, chi phí thuốc thang, mai táng, tiền bồi thường cho gia đình người chết và người bị thương.
Do tai nạn lao động là 171,63 tỷ đồng, thiệt hại về tài sản là 7,8 tỷ đồng.
Hôm nay ngày 6 tháng 5 đã diễn ra sự kiện Ngày hội tình nguyện toàn cầu 2015.
Với chủ đề Công dân.
Tích cực thực hiện 17 mục tiêu phát triển bền vững nhằm nhấn mạnh việc nâng cao trách nhiệm.
Và năng lực hành động của thanh niên được tổ chức tại Hà Nội.
Chương trình thu hút sự tham gia của nhiều bạn trẻ và các tình nguyện viên đến từ các quốc gia trên thế giới.
Ngày hội tình nguyện toàn cầu 2017 là một hoạt động thường niên nhằm mục đích tạo không gian kết nối.
Trao đổi văn hóa giữa các bạn trẻ Việt Nam và quốc tế.
Đồng thời tạo cơ hội trao đổi giữa các tình nguyện viên trong và ngoài nước.
Góp phần nâng cao nhận thức.
Cái nhìn của giới trẻ về các vấn đề xã hội.
Với hai nội dung chính gồm khu vực trải nghiệm văn hóa các nước trên thế giới và sân khấu.
Cùng gallery trải nghiệm và chia sẻ các cơ hội tình nguyện trong và ngoài nước.
Ngày hội tình nguyện toàn cầu 2017 đã kết nối và kêu gọi thanh niên trên toàn thế giới.
Cùng chung tay hành động vì các mục tiêu phát triển bền vững.
Nhằm phát triển cộng đồng một cách bền vững và hiệu quả.
Bảy mục tiêu phát triển bền vững đã được Liên Hợp Quốc chính thức thông qua vào năm 2015.
Trong đó có 20 chỉ tiêu cụ thể cho giới trẻ được đề cập trong 6 mục tiêu là.
Xóa đói, giáo dục chất lượng, bình đẳng giới, tăng trưởng kinh tế và việc làm bền vững.
Giảm bất bình đẳng và hành động bảo vệ khí hậu.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê về tình hình phát triển ngành du lịch Việt Nam.
Cho thấy sự tăng trưởng mạnh của ngành kinh tế này.
Cụ thể, khách quốc tế đến nước ta trong tháng 4 ước tính đạt 1,7 triệu lượt người.
Tăng 6,5% so với tháng trước.
Đây là tháng thứ tư liên tiếp từ đầu năm, Việt Nam đón hơn 1 triệu lượt khách.
Tính chung 4 tháng đầu năm, khách quốc tế đến nước ta ước tính đạt 4,28 triệu lượt người.
Tăng 30,3% so với cùng kỳ.
Trong đó khách đến bằng đường hàng không đạt 3,5 triệu lượt người, tăng 32.
Còn lại là đường biển và đường bộ.
Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết quan trọng về định hướng phát triển du lịch.
đến năm 2035.
Theo đó, du lịch được xác định là ngành kinh tế mũi nhọn.
Tạo động lực cho phát triển kinh tế xã hội.
Mục tiêu đến 2020, Việt Nam sẽ thu hút được 17 20 triệu lượt khách quốc tế.
82 triệu khách nội địa, đóng góp 10% GDP.
Tổng doanh thu từ du lịch đạt 35 tỷ USD.
Còn đến năm 2030, mục tiêu của Việt Nam sẽ trở thành một trong những quốc gia du lịch hàng đầu.
Của khu vực Đông Nam Á.
Năm 2016, số khách du lịch quốc tế đến Việt Nam đã tăng kỷ lục.
Khi đạt 10,01 triệu lượt khách, tăng 26% so với năm trước.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 6 tháng 5 tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam.
Đã diễn ra buổi trao tặng ảnh và hiện vật thời chiến tranh của nhiếp ảnh gia Nick Ut.
Hay còn gọi là Huỳnh Công Út, tác giả của bức ảnh nổi tiếng.
Em bé Napalm cho Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam.
Từng là phóng viên ảnh cho hãng thông tấn AP có văn phòng tại Sài Gòn từ năm 16 tuổi.
Vào thời kỳ đó, ông đã đi khắp các chiến trường ở Việt Nam, Lào và Campuchia.
Để tác nghiệp và nhanh chóng trở thành phóng viên chiến trường giàu kinh nghiệm.
Đây là lần đầu tiên Nick Út tặng những bức ảnh này và ông chọn Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam.
Một bảo tàng có thể tạo ra những kết nối với cuộc sống một cách mạnh mẽ.
Để truyền tải thông điệp của toàn nhân loại, đó là hòa bình.
Năm bức ảnh nằm trong chuỗi ảnh ông chụp cô bé Phan Thị Kim Phúc bị bỏng do bom napalm.
Ngày 8 tháng 6 năm 1972 và một chiếc máy ảnh hiệu Nikkormat.
Một trong những chiếc máy ảnh ông đã sử dụng trong thời gian làm phóng viên chiến trường tại Việt Nam.
Tôi cũng nghĩ rất nhiều, tôi muốn để mang những bức ảnh đó để tặng Bảo tàng Phụ nữ ở Hà Nội.
Lý do những cái hình đó là những người phụ bức hình đó trẻ em.
Và phụ nữ thì tôi thấy là rất quan trọng cho cái bảo tàng phụ nữ.
Cái bức ảnh cô Kim Phúc Nam Ban rất là quan trọng cho cả thế giới.
Hầu như những người Mỹ đều muốn nhìn cái ảnh đó.
Cái ngày mà 6 tháng 8 72 thì cái trận đánh Bom Ban, Ngô Kiến Thức bị bom.
Nhưng mà cái hình đó là rất quan trọng cả lịch sử.
Khi mà AP đã chuyển hình lên.
Về New York là bức hình đó được hầu như đăng trên toàn thế giới, đăng bìa.
Và bức ảnh đó được biểu tình chống Mỹ thời đó rất nhiều.
Ngày nay không phải là vì chiến Việt Nam mà chiến trường Iraq, Afghanistan.
Họ cũng đều mang cái hình Kim Phúc để mà nói về chiến tranh vẫn còn.
Cái nó luôn luôn nhắc nhở gì Thánh Thành.
Một trong năm bức ảnh này là em bé Napam.
Có sức sống và tác động mạnh mẽ đến toàn thế giới.
Chỉ sau 4 tiếng được công bố tại Sài Gòn, bức ảnh vượt ra khỏi biên giới Việt Nam đến Tokyo, Nhật và New York, Mỹ.
Đã gây sốc trên toàn thế giới, châm ngòi cho nhiều cuộc biểu tình chống chiến tranh trên khắp châu Âu lúc bấy giờ.
Đồng thời, nó đã mang về giải thưởng danh giá Pulitzer cho Nick Ut năm 1997.
Những bức ảnh còn làm thay đổi số phận của nhân vật chính, cô bé Kim Phúc.
Nhờ bức ảnh, cô bé Kim Phúc ngày nào đã trở thành đại sứ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Giờ đây, cô đi khắp thế giới để nói chuyện về chiến tranh Việt Nam, cả những di chứng và những vết thương. Có thể nói là đây là những cái di sản vô giá đối với mỗi cái bảo tàng. Tôi nghĩ rằng là có thể trong cuộc đời chúng tôi làm nghề, chúng tôi có thể đi sưu tầm suốt vài chục năm nhưng cũng không thể tìm ra được những cái di sản quý báu như thế này. Nhưng mà cũng vì cái sự tin cậy đối với Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam và cũng vì cái niềm tin đối với cái việc tuyên truyền và giáo dục của bảo tàng, cho nên là nhiều tác giả thì đã tìm đến bảo tàng để trao tặng những cái di sản vô giá như thế cho chúng tôi. Và đây chính là hôm nay chúng tôi kể với công chúng cái câu.
Năm bức ảnh đen trắng không chỉ là câu chuyện của cuộc chiến, của lịch sử.
Mà còn là câu chuyện của tình người, của sự kết nối tình yêu thương trên khắp thế giới.
Được sự đồng ý của chính phủ Việt Nam, hôm nay ngày 6 tháng 5, biên đội tàu mặt nước thuộc lực lượng Hải quân.
Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc đã cập cảng quốc tế Tp Hcm.
Bắt đầu chuyến thăm hữu nghị chính thức nước ta từ ngày 6 tháng 5 đến ngày 9 tháng 5 năm hai nghìn.
Sáng nay, biên đội tàu mặt nước của Hải quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc gồm hai tàu.
Tàu khu trục tên lửa 150 Changchun và tàu hộ vệ tên lửa 532 Trinh Châu.
Cùng hơn 500 sĩ quan thủy thủ đoàn do chuẩn đô đốc Thẩm Hạo.
Phó Tư lệnh Hạm đội Đông Hải làm trưởng đoàn, đã cập cảng quốc tế thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyến thăm lần này của biên đội tàu Hải quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc.
Nhằm tăng cường quan hệ hợp tác giữa quân đội hai nước nói chung, giữa hải quân hai nước nói riêng.
Qua đó góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai nước ngày càng đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Trong thời gian ghé thăm Việt Nam, chỉ huy lực lượng biên đội tàu hải quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc.
Đến chào xã giao lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Tư lệnh Quân khu 7, vùng 2 Hải quân và đến thăm Lữ đoàn Hải quân.
Tiếp theo chương trình, Hà Nội phát động chương trình giải cứu người nuôi lợn. Vì sao 20.000 viên thuốc đặc trị ung thư phải tiêu hủy?
Những ngày này trên các cánh đồng lúa tại Quảng Bình, bà con nông dân đang khẩn trương thu hoạch lúa vụ đông xuân hai nghìn.
Mặc dù thời gian vừa qua đồng ruộng Quảng Bình xuất hiện nhiều loại sâu bệnh gây hại làm ảnh hưởng đến một số diện tích lúa.
Song nhờ các biện pháp phòng trừ hiệu quả nên năng suất lúa vụ đông xuân năm nay đạt khá cao.
Như vậy là sau một năm ảnh hưởng trực tiếp của thiên tai và thời tiết.
Thì nông dân Quảng Bình vẫn có thêm một năm được mùa.
Cách đây hơn 2 tuần, nhiều diện tích lúa tại Quảng Bình bị nhiễm dày khá nặng.
Có nguy cơ ảnh hưởng đến năng suất lúa vụ đông xuân này.
Tuy nhiên, nông dân các địa phương đã tích cực áp dụng các biện pháp phòng trừ.
Nên hạn chế tối đa tác hại của dày và các loại sâu bệnh khác.
Hiện nhiều trà lúa xuống giống sớm đã chín, bà con đang phấn khởi thu hoạch những ruộng lúa đầu tiên của vụ đông xuân.
vụ đông xuân hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Toàn tỉnh Quảng Bình gieo cấy gần 30.000 hecta lúa, năng suất bình quân ước đạt từ 50 đến 60 tạ một hectare.
Hiện nay tại Quảng Bình, việc thu hoạch lúa vụ đông xuân đang được người dân thực hiện khẩn trương.
Để tránh lũ tiểu mãn, đồng thời tiếp tục làm vụ hè thu bảo đảm kế hoạch.
Trước tình trạng thịt lợn rớt giá liên tục, nhiều bộ ban ngành và địa phương đã có nhiều giải pháp để kích cầu tiêu dùng.
Sáng nay ngày 6 tháng 5, chung tay với người chăn nuôi lợn.
Trung tâm trợ giúp nông dân, Hội Nông dân tp Hà Nội.
Đã tổ chức một phiên giao dịch bày bán thịt lợn, nông sản an toàn đến người tiêu dùng.
Sáng thứ Bảy, tại một góc phố trên đường Nguyễn Chí Thanh, Hà Nội.
Nhiều kệ hàng nông sản an toàn được bày bán.
Bên cạnh các mặt hàng rau củ quả, gà sạch thì nổi bật nhất là khu vực bán thịt lợn.
Người bán, người mua rất đông đúc, náo nhiệt.
Lợn của các nông dân thì trong giai đoạn này thì giá rất là thấp.
Cung lại vượt quá cầu.
Nên mình thấy và mình cảm thấy rất là đồng cảm với tất cả mọi người dân.
Muốn để giúp mua lợn cho bà con, giúp bà con qua cái giai đoạn khó khăn này.
Hoạt động của Trung tâm trợ giúp nông dân, Hội Nông dân thành phố Hà Nội.
Nhằm góp phần giúp đỡ người chăn nuôi lợn vượt qua cơn khủng hoảng.
Khi giá thịt lợn xuống thấp kỷ lục như hiện nay.
Của nông dân được Hội Nông dân và ngành thú y bảo đảm các yêu cầu về thú y.
Vệ sinh an toàn thực phẩm.
Những gian hàng tiêu thụ lợn nuôi cho nông dân như thế này.
Sẽ được Hội Nông dân thành phố duy trì cho tới khi tình hình tiêu thụ lợn nuôi.
Có chuyển biến tích cực.
Chất lượng thịt có thể đảm bảo là không thua kém.
Đối với các cái thịt ở ngoài siêu thị.
Nhưng mà giá thì được đối với người nông dân được cao hơn.
Và giao tới thị trường thì rẻ hơn.
Như vậy là rất hiệu quả.
Ở đây thì chúng tôi suy nghĩ rằng là cái việc.
Mà chung tay với những người nông dân.
Người chăn nuôi trong điều kiện hiện nay là chúng ta có những giải pháp để.
Để làm sao để kích cầu thị trường.
Hội Nông dân thành phố Hà Nội cũng cho biết tới đây sẽ kết hợp với chính quyền địa phương.
Các tổ dân phố thành lập những điểm tuyên truyền, bán hàng.
Kết nối với người dân để tiêu thụ nông sản cho nông dân.
Đồng thời giúp người tiêu dùng sử dụng những thực phẩm an toàn.
Rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Trong kết luận của thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố.
Có một thông tin khiến cho người dân sửng sốt và đau lòng.
Đó là hàng nghìn viên thuốc Tassina 200 mg đặc trị ung thư máu.
Hàng trăm viên thuốc Nesava có giá hơn 1 triệu đồng một viên.
Dùng cho bệnh nhân ung thư gan giai đoạn cuối.
Được viện trợ từ nước ngoài buộc phải tiêu hủy vì quá thời hạn sử dụng.
Trong khi hàng chục nghìn người bệnh ung thư đang phải đau đớn.
Trong cuộc chiến giành sự sống.
Thì vì đâu những viên thuốc đem lại hy vọng sống cho họ lại có số phận như vậy?
Gần 20.000 viên thuốc được tiêu hủy là thuốc Taxina 200 mg.
Dòng đặc trị dành cho bệnh nhân bị bệnh bạch cầu mạn dòng tủy.
Đã bị kháng thuốc trước đó.
Nếu không có loại thuốc này để điều trị và không được ghép tủy.
Bệnh nhân sẽ tử vong.
Theo bác sĩ Phù Chí Dũng.
Giám đốc Bệnh viện Truyền máu Huyết học Tp hcm.
Bệnh viện là đơn vị đầu tiên xin hỗ trợ loại thuốc này.
Bởi hàng chục bệnh nhân vào năm 2013 có nguy cơ tử vong vì kháng thuốc.
Số thuốc được viện trợ là 32.068 viên do công ty Novartis cung cấp độc quyền.
Tuy nhiên, để cứu sống người bệnh lại rất gian nan.
Theo giải trình của bệnh viện.
Ngày 15 tháng 7 năm 2000.
Bệnh viện nhận được thư hiến tặng thuốc Taxi.

Bệnh viện có văn bản gửi công ty Novartis Việt Nam.
Về việc dự trù thuốc dùng trong 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Ngày 28 tháng 11 năm 2000.
Bệnh viện có văn bản gửi Cục Quản lý Dược.
Xin phép được tiếp nhận số thuốc viện trợ trên.
Ngày 27 tháng 12 năm 2000.
Cục trưởng Cục Quản lý Dược ban hành giấy phép lưu hành sản phẩm cho lô hàng thuốc trên.
Hạn dùng là 24 tháng.
Ngày 30 tháng 12 năm hai nghìn mười.
Bệnh viện có văn bản gửi Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Xin chấp thuận cho bệnh viện được thực hiện chương trình thuốc Tasigna.
Ngày 10 tháng 3 năm 2000.
Sở Y tế có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân thành phố.
Và Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Thành phố Hồ Chí Minh.
Xin chấp thuận cho bệnh viện được tiếp nhận lô hàng viện trợ.
Ngày 24 tháng 6 năm hai nghìn.
Ủy ban Nhân dân thành phố có quyết định phê duyệt việc tiếp nhận lô hàng viện trợ.
Gồm 309 hộp thuốc Tasigna 200 mg, viên nang cứng, hạn dùng đến tháng 5.
Năm 2015, ngày 14 tháng 7 năm 2015.
Cục Quản lý Dược có văn bản đồng ý để bệnh viện được tiếp nhận lô hàng trên.
Ngày 27 tháng 7 năm 2000.
Hơn 34.000 viên thuốc đặc trị ung thư Tasigna đã về đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Tuy nhiên, đến thời điểm này.
Hải quan tp Hcm không cho bệnh viện tiếp nhận lô hàng thuốc viện trợ.
Do hạn dùng còn lại kể từ ngày nhập cảng Việt Nam không được dưới 12 tháng.
Theo thông tư số 47 năm 2010 tt bit.
Sau đó, bệnh viện và Sở Y tế Tp Hcm đã có tờ trình và văn bản xin Hải quan Tp Hcm xem xét, hỗ trợ giải quyết.
Ngày 13 tháng 8 năm 2000.
Bệnh viện nhập kho lô thuốc trên.
Tính đến thời điểm này, hạn sử dụng của lô thuốc chỉ còn 10 tháng.
Như vậy, tính từ khi bệnh viện nhận được thư hiến tặng thuốc cho đến khi thuốc nhập.

Cũng theo bản kết luận của thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh về thực hành tiết kiệm, chống lãng phí tại bệnh viện.

Bảy viên thuốc Nexavan có nguồn gốc viện trợ từ nước ngoài đã phải tiêu hủy.
Loại thuốc này được chỉ định dùng cho bệnh nhân ung thư gan, thận giai đoạn cuối, uống 2 viên một ngày và Có giá 1.075.000 đồng một viên.
Từ những kết quả trên, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc yêu cầu Sở Y tế Tp Hcm làm rõ trách nhiệm các cá nhân và tập thể liên quan tới việc làm chậm trễ thủ tục phê duyệt số thuốc trên.
Đồng thời, tiến hành rà soát, báo cáo về tình hình quản lý, sử dụng với các khoản tài trợ, viện trợ bằng tiền mặt, bằng hiện vật còn kết dư hoặc không còn nhu cầu sử dụng tại các bệnh viện công và trong toàn ngành y tế trong việc tiếp nhận, xử lý hàng viện trợ.
Theo lý giải của ban lãnh đạo, bệnh viện là đơn vị tiếp nhận thì nguyên nhân dẫn đến vụ việc trên là do các thủ tục hành chính quá phức tạp. Bên cạnh đó cũng có thêm một số nguyên nhân khách quan.
Trước kia nằm trong danh mục thanh toán bảo hiểm y tế, lượng người bệnh sử dụng lớn. Tuy nhiên, theo luật bảo hiểm y tế sửa đổi có hiệu lực từ mùng 1 tháng 1 năm 2015, bệnh nhân sử dụng thuốc phải thanh toán 50% chi phí, lượng bệnh nhân dùng thuốc giảm 2/3. Bệnh nhân gặp khó vì bảo hiểm y tế thay đổi, còn bệnh viện dù muốn bệnh nhân được sử dụng loại thuốc đắt tiền và hiệu quả này thì cũng không hề dễ dàng vì thủ tục và quy trình.
Lý do đó là thủ tục rất là kéo dài lê thê. Đây cũng là một cái để chúng ta làm cho cái thuốc chúng ta bị quá đắt.
Trước đây Nexava là được thanh toán bảo hiểm là 100%, 80 đến 100%. Thì bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 2015 thì cái danh mục bảo hiểm nó thay đổi về tỷ lệ thanh toán còn 50%.
Cái điều đó nó dẫn đến là cái chuyện mà mức độ sử dụng của bệnh nhân giảm xuống, là vì người ta dù là được bảo hiểm, người ta vẫn phải đóng.
Còn gần 20.000 viên thuốc Tasigna thì nằm trong chương trình viện trợ nhưng đồng chi trả chứ không phải cấp miễn phí.
Chương trình chỉ chi trả 11,5 tháng thuốc, còn người bệnh phải chi trả 0,5 tháng thuốc còn lại, rơi vào khoảng 42 triệu đồng.